Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố cựu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Đinh La Thăng.
Cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường và các đồng phạm trong vụ án để bị can Đinh Ngọc Hệ út chọc.
Lừa đảo chiếm đoạt trên 725 tỷ đồng tiền phí tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Trong vụ án này, bị can Đinh La Thăng được xác định có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Hành vi của Nguyễn Hồng Trường vi phạm quy định pháp luật, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Từ các hành vi gian dối này, bị can Đinh Ngọc Hệ với sự giúp sức của đồng phạm chiếm đoạt hơn 725 tỷ đồng của nhà nước.